Xử lý vi phạm trong lĩnh vực cho vay ngang hàng. Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.